Thưa quý vị, trên mạng xã hội Facebook đang chia sẻ clip về một gia đình F0 bị chính quyền khóa trái cổng nhà ở xã Đồng Than, Yên Mỹ, Hưng Yên.
Cư dân mạng đã tỏ ra vô cùng bức xúc trước tình huống này và cho rằng việc khóa trái cửa nhà F0 là không đúng quy định.
Mới đây, Chủ tịch UBND huyện Yên Mỹ, Hưng Yên đã lên tiếng về vụ việc.
Mới đây trên mạng xã hội Facebook chia sẻ clip kèm theo thông tin gia đình F0 bị chính quyền khóa trái cổng, nhốt người dân trong nhà ở xã Đồng Than, Yên Mỹ, Hưng Yên.
Cụ thể, clip này được chị LTT đang cư trú tại xã chia sẻ.
Ở Đồng Than Yên Mỹ, nhà mình bị 2 F0, một bé 9 tuổi và bà nội. Vậy mà xã đem cái khóa cổng lại và mang toàn bộ chìa khóa đi.
Các hộ dân có F đều bị như vậy.
Không biết các xã khác trong tỉnh mình có thực hiện vậy không và làm như thế này có đúng quy định hay không?
Còn trong clip cho thấy, một người đàn ông đến khóa cửa gia đình có F0, sau đó cầm chìa khóa đi, mặc cho người phụ nữ nói.
Cháu đồng ý treo biển cách ly bên ngoài, còn khóa cổng cầm chìa khóa đi, nhỡ con cháu bị sao, đi cấp cứu thì làm thế nào, ai chịu trách nhiệm?
Sau khi clip được đăng tải lên mạng đã nhận được sự quan tâm lớn của cư dân mạng.
Đa số cho rằng.
Việc khóa trái cửa nhà có F là không đúng quy định.
Trước thông tin trên, trưa ngày 22 tháng 2, ông Đặng Xuân Lương, Chủ tịch UBND huyện Yên Mỹ, Hưng Yên khẳng định.
Ubnd huyện không chỉ đạo xã Đồng Than khóa trái cổng nhà F0. Huyện sẽ chỉ đạo xã khắc phục ngay sự việc này.
Ông Phạm Văn Nam, Chủ tịch UBND xã Đồng Than, Yên Mỹ, Hưng Yên, thừa nhận có việc chính quyền khóa trái cổng nhà F0.
Tuy nhiên, việc khóa trái cửa cổng là do một số.
Người dân rất thiếu ý thức nên buộc chính quyền phải làm như vậy.
Khi khóa cổng, chính quyền đã để lại số điện thoại.
Hàng ngày có người đến kiểm tra, gia đình có nhu cầu gì, chính quyền đáp ứng ngay.
Theo ông Nam, sự việc trong clip chia sẻ trên mạng là xảy ra vào sáng nay.
Gia đình này có F nên trưởng thôn mới đến nhà khóa cổng.
Tuy nhiên, sau khi khóa cổng, người dân không đồng ý, còn trưởng thôn cũng thiếu linh hoạt, không báo cáo lên xã nên mới có clip trên.
Chủ tịch xã Đồng Than cũng lý giải.
Việc khóa cửa cổng không có quy định.
Chính quyền chỉ muốn đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19 để dễ dàng quản lý.